Ngày 21 tháng 12 năm 2022, Công an quận 12 đã bắt khẩn cấp nhóm đối tượng gồm Phạm Hoàng Em, quê Cần Thơ.
Và ba đối tượng ngụ tại tp hcm gồm Vũ Đức Hoàng, Vũ Hoàng Tâm sinh năm 2004, ngụ tại quận Phú Nhuận.
Và Vũ Văn Tuấn, sinh năm 1994, ngụ tại quận 12, để điều tra về hành vi mua bán người và giữ người trái pháp luật.
Trước đó, trong quá trình kiểm tra hành chính một số khách sạn trên địa bàn.
Công an quận phát hiện nhiều nhân viên nữ phục vụ tại đây.
Có người chỉ mới dưới 14 tuổi.
Mở rộng điều tra, công an quận xác định Phạm Hoàng Em là quản lý quán karaoke ở thành phố Cần Thơ và chuyên điều Đào đi khách.
Tháng 9 năm 2022, đối tượng em quen với Lê Thanh Đoàn, sinh năm 1986, chủ khách sạn thuộc phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Cũng từ đó cho đến tháng 11 năm 2022, đối tượng em đã giao tổng cộng 5 cô gái và thu của Đoàn khoảng 140 triệu đồng.
Các cô gái trên sau khi bị bán vào khách sạn của Đoàn thì hoạt động mại dâm hàng ngày.
Dưới sự quản lý của Tuấn, Hoàng và Tân.
Ba đối tượng này được vợ của Đoàn thuê làm nhiệm vụ quản lý, lễ tân và canh gác, không cho gái mại dâm bỏ trốn khỏi khách sạn.
Tuy nhiên, các gái mại dâm này sẽ không nhận được tiền công vì bị trừ vào số tiền đoàn đã trả cho em.
Bên cạnh đó, Đoàn đã sắp xếp cho gái mại dâm chụp ảnh khỏa thân, đăng lên các trang web để chào mời thu hút khách mua dâm.
Quá trình xác minh, lực lượng công an cũng ghi nhận trong số các cô gái bị em bán cho Đoàn.
Có trường hợp phải chịu nợ thêm trên 100 triệu đồng do bị đoàn phạt vì các lỗi như sử dụng ma túy, tiền lãi suất nợ cũ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng mở rộng điều tra để xử lý theo pháp luật.